Lực lượng chức năng thành phố Kiên Giang đã phát hiện và thu giữ 13.000 gói thuốc lá nhập lậu đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Theo đó, tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ phối hợp với phòng cảnh sát giao thông đường bộ, công an tỉnh Kiên Giang.
Đã kiểm tra, phát hiện xe tải mang biển kiểm soát 68C 07266 đang lưu thông trên tuyến đường tránh thành phố Rạch Giá.
Chở 13 bao thuốc lá có nguồn gốc từ Campuchia. Phần lớn các bao thuốc lá mang nhãn hiệu Hero và Z.
Tổng giá trị tăng vật khoảng 150 triệu đồng.
Hiện lực lượng chức năng đã tiến hành thu giữ toàn bộ số thuốc lá nhập lậu nói trên để xử lý theo quy định của pháp luật.